Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và đón năm mới 2019.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì buổi gặp mặt.
Chúc mừng các cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và đón năm mới 2019.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ mong muốn các cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu.
Tiếp tục phát huy phẩm chất cao quý của bộ đội Cụ Hồ, cùng toàn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Phát huy truyền thống yêu nước, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ra sức thi đua, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thiết thực lập thành tích đón chào năm mới 2019.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 10 của Đảng bộ thành phố và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.